Kỷ niệm 60 năm ra đời tác phẩm Đạo đức cách mạng, 50 năm thực hiện di chúc thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tối qua ngày 26 tháng 1 tại Hà Nội, báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân đã tổ chức buổi giao lưu nghệ thuật.
Vang mãi lời người về đạo đức cách mạng.
Tới dự chương trình có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trần Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Tô Huy Rứa, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng. Đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Về phía báo Nhân dân có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, nhà báo Hà Đăng, nhà báo Hồng Vinh.
Nguyên tổng biên tập báo Nhân dân.
Chương trình Vang mãi lời người về đạo đức cách mạng gồm 3 vở kịch ngắn: Chiến dịch, Phải cắt cành sâu.
Và bài báo cuối năm do nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi cùng dàn diễn viên Nhà hát kịch Hà Nội thể hiện.
Bên cạnh đó là những ca khúc đi cùng năm tháng, ca ngợi Đảng, ca ngợi Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và những ca khúc về mùa xuân do các nghệ sĩ của nhà hát ca mối nhạc đương đại biểu diễn.
Nội dung xuyên suốt của chương trình nhằm.
Ôn lại những bài học quý báu trong việc nhận diện và đấu tranh phòng chống chủ nghĩa cá nhân.
Cũng như trong công tác xây dựng Đảng.
Qua đó cho thấy những bài học về tư tưởng, đạo đức và phong cách Hồ Chí Minh vẫn vẹn nguyên tính thời sự.
Thể hiện nhãn quan đối với công tác cán bộ, sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân ta.